Để tăng cường bảo đảm an ninh trật tự khu vực biên giới dịp giáp Tết Nguyên đán Canh Tý năm hai nghìn hai mươi.
Trong hai ngày 19 và 20 tháng 12, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai đã tổ chức tuần tra liên hợp.
Với tri đội quản lý biên giới Châu Hồng Hà tiến hành tuần tra song phương với tiểu đoàn bộ đội biên phòng Hà Khẩu.
Bộ đội biên phòng khu Mông Tự Trung Quốc.
Theo đó, lực lượng chức năng hai bên đã tăng cường công tác tuần tra, phòng chống các loại tội phạm qua biên giới.
Đặc biệt là buôn lậu trong dịp giáp Tết.
Hai bên cũng tiến hành tuần tra tại các lối mở, đường mòn qua lại biên giới và các địa bàn trọng điểm.
Mỗi bên cùng cử các đồng chí sĩ quan liên lạc sang tuần tra cùng với đội hình của phía bạn.
Đợt tuần tra này được tiến hành từ mốc 87 đến mốc 160.
Trên địa bàn các huyện Bát Sát, Bảo Thắng, Mường Khương và thành phố Lào Cai.
Trong quá trình tuần tra, lực lượng hai bên cũng tổ chức tuyên truyền và phát tờ rơi cho hơn 2.000 người dân ở khu vực biên giới.